Nhiều hộ dân nuôi cá lồng tại khu vực lòng hồ Suối Giai, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vô cùng lo lắng trước hiện tượng cá lồng chết hàng loạt trong thời gian ngắn, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước tình hình nói trên, ngành chức năng địa phương đã làm việc với các hộ dân để lập biên bản vụ việc, đồng thời làm rõ nguyên nhân cá chết.
Chỉ trong vòng 2 ngày, gần 5 tấn cá mà chủ yếu là cá lăng đang trong thời kỳ thu hoạch của gia đình ông Trần Văn Nhu gần như chết toàn bộ.
Trong đó, loại nhỏ nhất cũng đã đạt trọng lượng khoảng 700 đến 800 gram, loại lớn nhất có trọng lượng gần 3 kg. Thiệt hại ước tính lên tới gần 400 triệu đồng.
Gia đình phát hiện thấy nước đục từ hôm 14 thì đến đêm 17 là phát hiện bắt đầu cá có triệu chứng là thiếu oxy, ngóc đầu lên thở và chết, bắt đầu chết.
Chết đồng loạt là vào ngày 18 và ngày 19, đến hết ngày 19 là hết cá.
Dù chưa xác định cụ thể nguyên nhân gây ra hiện tượng cá chết hàng loạt tại các lồng bè ở hồ Suối Giai, nhưng theo nhận định của người dân, đây là ảnh hưởng của việc thời tiết thay đổi bất thường.
Những trận mưa lớn liên tục kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến nồng độ phèn và oxy trong nước bị ảnh hưởng.
Do đó, dù người dân đã dùng nhiều biện pháp khắc phục nhưng vẫn không kịp trở tay.
Trước tình hình trên, ngành chức năng địa phương cũng đã xuống làm việc trực tiếp với các hộ dân để lập biên bản vụ việc.
Đồng thời lấy mẫu cá, mẫu nước mang đi xét nghiệm làm rõ nguyên nhân cá chết.
Bên cạnh đó, chính quyền xã cũng đã đưa ra một số khuyến cáo với các hộ dân để tránh những rủi ro và nguy cơ do các yếu tố bất lợi của thời tiết gây ra.
Sau khi mà đã có cái hồ sơ lập biên bản thì sẽ báo cáo với lại các cái cơ quan chuyên môn để làm rõ nguyên cá chết.
Đồng thời là đề nghị Ủy ban huyện xem xét hỗ trợ thiệt hại cho các hộ dân.
Để mà chăn nuôi thành công mà đạt năng suất cũng như là hiệu quả về kinh tế.
Tránh tình trạng thiệt hại do thiên tai cũng như là do một số nguyên nhân và kỹ thuật.
Cũng đề nghị bà con là đến các cái trạm khuyến nông để được tư vấn về khoa học kỹ thuật.
Hiện vẫn chưa có thống kê cụ thể về số lượng cá chết của các hộ dân.
Nhưng nhận định ban đầu cho thấy thiệt hại có thể lên đến 90%.
Bởi tất cả các hộ dân có lồng nuôi cá.
Ở khu vực lòng hồ Suối Giai đều chịu ảnh hưởng.
Số cá chết đã được các hộ dân nhanh chóng vớt lên xử lý trôn lấp.
Tránh tình trạng ô nhiễm trên diện rộng.